Cần Thơ có bến Ninh Kiều, có dòng sông đẹp, có nhiều giai nhân.
Bến Ninh Kiều, một biểu tượng niềm tự hào của người dân Cần Thơ.
Với vẻ đẹp hiền hòa nằm ở ngã ba sông.
Không chỉ là nơi vãn cảnh tản bộ.
Nơi đây còn có nhiều hoạt động trải nghiệm cả ngày lẫn đêm.
Vô cùng nhộn nhịp.
Ẩm thực đường phố là một trong những nét nổi bật thu hút du khách đến với nơi này.
Độc đáo hơn cả là cầu đi bộ Ninh Kiều với hai đài sen lớn.
Đã trở thành điểm nhấn du lịch mới của thành phố Cần Thơ.